Tại khu vực chợ đêm thị xã Đồng Xoài thuộc phường Tân Phú, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng, thiêu rụi hoàn toàn một cửa hàng kinh doanh giày dép.
Làm hai mẹ con chủ cửa hàng tử vong.
Vào thời điểm trên, một số người dân sống xung quanh khu vực chợ đêm Đồng Xoài.
Bất ngờ nghe tiếng kêu cứu thất thanh, kèm theo đó là tiếng đập cửa phát ra từ cửa hàng giày dép Thủy Trinh.
Do chị Nguyễn Thị Thủy làm chủ.
Ngay sau đó, người dân phát hiện ngọn lửa đã bao trùm gần như toàn bộ khu vực cửa hàng giày dép.
Lập tức nhiều người cùng nhau dùng cây sắt cậy cửa cuốn phía trước để cứu những người bên trong.
Sau khoảng 5 phút cậy cửa, người dân và một số nhân viên cửa hàng cũng đã cứu thoát được anh Tâm.
Chồng chị Thủy và con gái.
Riêng chị Thùy và bé trai 6 tuổi bị kẹt sâu phía trong, cả hai mẹ con đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân vụ cháy có thể do chập điện.
Vụ cháy đã làm thiêu dụi hoàn toàn cửa hàng giày dép này, ước tính thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước đang điều tra và làm rõ vụ việc.